Công an quận Hoàn Kiếm thành phố Hà Nội đã triệu tập một người bán hàng rong sinh năm 1990.
Ở huyện Kiến Sương, Thái Bình tới trụ sở để làm rõ về hành vi chặt chém khách nước ngoài.
Theo đó, vào sáng ngày 24 tháng 3 trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh.
Người bán bánh rán dạo ở Hồ Hoàn Kiếm đã bán 3 chiếc bánh rán với giá 50.000 đồng cho hai du khách người nước ngoài.
Ngay khi nắm được thông tin, công an quận Hoàn Kiếm đã giả soát và làm rõ hành vi trên.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận vụ việc xảy ra vào sáng ngày 24 tháng 3.
Tại khu vực gần quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập hồ sơ xử lý người này với hai lỗi.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá và vi phạm về trật tự đô thị với mức xử phạt là 200.000 đồng.